Đến nay, Công an thành phố liên tiếp phát hiện, xử lý hàng chục vụ việc vi phạm pháp luật liên quan đến trẻ vị thành niên. Trong đó, nổi bật là các vi phạm liên quan đến trộm cắp tài sản, sử dụng hung khí đánh nhau. Để hạn chế tình trạng này, công an các đơn vị địa phương thường xuyên tổ chức những buổi tuyên truyền cho các bậc phụ huynh.
Để họ cùng chung tay cùng với lực lượng chức năng có biện pháp quản lý, giáo dục con em mình, nâng cao nhận thức chấp hành pháp luật, không để các đối tượng xấu lôi kéo dẫn đến vi phạm pháp luật. Sẽ tổ chức các buổi tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật cho các thanh.